Thảo đổi mới ứng dụng công nghệ thông tin trong doanh nghiệp. Tại hội thảo, những giải pháp công nghệ hiện đại mang tính ứng dụng cao được nhiều doanh nghiệp rất quan tâm.
Doanh nghiệp có thêm phương án chọn lựa giải pháp công nghệ phù hợp với quy mô và chiến lược phát triển kinh doanh, góp phần thúc đẩy sản xuất, nâng cao chất lượng sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ.
Trên thị trường hiện có nhiều doanh nghiệp công nghệ thông tin cung cấp các giải pháp, dịch vụ công nghệ hỗ trợ quản trị doanh nghiệp, giúp tiết kiệm chi phí và tăng hiệu suất hoạt động kinh doanh.
Trong đó đáng chú ý có những giải pháp ứng dụng thông minh do doanh nghiệp công nghệ thông tin trong nước cung ứng.
Do vậy, đối với mỗi doanh nghiệp, việc lựa chọn phần mềm quản lý, giải pháp ứng dụng nào là phù hợp với đặc thù cá tính riêng để tận dụng và phát huy tối đa thế mạnh của mỗi doanh nghiệp.
Tối ưu hóa quy trình kinh doanh bằng ứng dụng công nghệ nhằm tiết kiệm chi phí và nguồn lực, tiến tới nâng tầm sản phẩm thương hiệu Việt là điều mà các doanh nghiệp hiện đại đang triển khai.
Đây là xu hướng bắt buộc đối với tất cả các doanh nghiệp trong nước để nâng cao sức cạnh tranh với doanh nghiệp nước ngoài trong hội nhập kinh tế quốc tế.
Một trong những điểm mới về đơn giản hóa thủ tục hành chính được người dân ghi nhận đó là khai sinh cho con không cần giấy đăng ký kết hôn.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết 58 nqcp về việc đơn giản hóa thủ tục hành chính, giấy tờ công dân.
Liên quan đến quản lý dân cư thuộc phạm vi chức năng quản lý nhà nước của Bộ Tư pháp.
Thủ tục cấp phiếu lý lịch tư pháp cho công dân Việt Nam, bãi bỏ bản sao hộ khẩu, sổ tạm trú.
Đối với công dân Việt Nam, thông tin về ngày tháng năm sinh, nơi sinh, giới tính, quốc tịch, dân tộc, nơi thường trú, tạm trú.
Quốc tịch, bỏ thủ tục thông báo có quốc tịch nước ngoài. Hộ tịch, bỏ thủ tục cấp giấy xác nhận tình trạng hôn nhân.
Đăng ký khai sinh, bỏ quy định xuất trình giấy chứng nhận kết hôn của cha, mẹ trẻ em.
Trường hợp cha mẹ trẻ có đăng ký kết hôn và đăng ký kết hôn có yếu tố nước ngoài.
Bỏ quy định nộp giấy xác nhận tình trạng hôn nhân, trích lục ghi chú ly hôn.
Thưa quý vị và các bạn, việc giải quyết thủ tục hành chính lưu động được triển khai tại một số ngành địa phương.
Đã và đang tạo được sự gần gũi tin cậy đối với người dân.
Đây là một cách làm vừa hiệu quả, nhanh, tiết kiệm chi phí và công sức đi lại cho người dân.
Đồng thời cũng góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm của cán bộ thực thi công vụ.
Phóng sự sau đây của chúng tôi được thực hiện tại tỉnh Quảng Ngãi và tỉnh Thanh Hóa.
Thể hiện quyết tâm cải cách hành chính hướng tới người dân, vì nhân dân phục vụ của cả hai địa phương này.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2016, nhiều địa phương trên cả nước đã thực hiện cấp thẻ căn cước cho công dân từ 14 tuổi trở lên.
Đây là giấy tờ tùy thân thể hiện thông tin cơ bản về lai lịch, nhận dạng của công dân Việt Nam.
Được sử dụng trong các giao dịch trên lãnh thổ Việt Nam.
Việc cấp thẻ căn cước công dân được thực hiện giống cấp chứng minh thư 12 số.
Tại phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an các tỉnh, thành phố, công an quận, huyện và đơn vị hành chính tương đương.

Công dân phải đến tận nơi để chụp ảnh và lấy dấu vân tay và thực hiện một số thủ tục khác.
Tuy nhiên, tại một số địa phương, các đội phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Đã tiến hành làm thẻ căn cước tại bệnh viện, tại nhà cho người già yếu và người khuyết tật.
Chúng tôi thông báo và sắp xếp sẽ làm cho dân ở các xã đấy trong một ngày thứ bảy.
Chủ nhật làm ngày nghỉ và phối hợp với các nhà.
Trường trung học phổ thông địa bàn để làm cho học sinh vào thời thứ bảy, chủ nhật để không ảnh.
Đến việc học của các em.
Đây là hình ảnh cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an Thanh Hóa.
Trực tiếp đến từng giường bệnh để tiến hành các thủ tục lăn tay, chụp ảnh.
Và tiến hành làm thẻ căn cước công dân cho các bệnh nhân già yếu.
Đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Hợp Lực để phục vụ cho việc thanh toán bảo hiểm y tế của các bệnh nhân.
Việc làm này tuy nhỏ nhưng thể hiện tinh thần trách.
Nhiệm và ý thức vì nhân dân phục vụ của đội ngũ cán bộ chiến sĩ trong lực lượng cảnh sát quản lý công an tỉnh Thanh Hóa.

tinh thần vì nhân dân phục vụ cán bộ chiến sĩ công an tỉnh thành hóa đã đến tận vùng sâu vùng xa
cấp hàng ngàn đăng ký mô tô xe máy điện cho bà con nhân dân cũng như các em học sinh

Thủ tục hành chính, tinh thần vì nhân dân phục vụ, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thanh Hóa đã đến tận vùng sâu vùng xa cấp hàng ngàn đăng ký mô tô xe máy điện cho bà con nhân dân cũng như các em học sinh.

Với những giải pháp hợp tình hợp lý và cách làm thấu tình đạt lý, thì giờ đây hành lang an toàn giao thông trên địa bàn huyện Triệu Sơn đã thông thoáng, sạch đẹp hơn, góp phần làm giảm thiểu tai nạn giao thông.
Qua cách làm ở huyện Triệu Sơn, có thể thấy bên cạnh việc quyết liệt giải tỏa, cưỡng chế tháo dỡ theo quy định, cần phải có những biện pháp tuyên truyền, hướng dẫn cụ thể để người dân nắm được chủ trương, kế hoạch của địa phương.
Cải cách hành chính là công khai minh bạch, hướng tới sự hài lòng của người dân, vì nhân dân phục vụ.
Chúng tôi tổ chức hội nghị mở rộng, thành lập các cái ban vận động các mặt trận Tổ quốc và các ngành đoàn thể của thị trấn thì vào cuộc.
Phân tích động viên nhân dân rồi là vận động tuyên truyền, tổ chức các tổ công tác dưới các phố được nhân dân rất là đồng tình ủng hộ.
Tiếp theo thì chúng tôi gửi các thông báo đến từng hộ dân.
Muốn để cho người dân nghiêm túc thực hiện thì trước hết mình phải làm công bằng, khách quan, làm công minh.
Như thế thì nhân dân thấy là trách nhiệm của chính quyền, của các ngành đoàn thể, của nhân dân, của đoàn viên hội viên là chúng ta thực hiện một cái việc tốt.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi, từ năm 2015, đơn vị này đã tổ chức các nhóm công tác lưu động.
Hỗ trợ người dân vùng sâu vùng xa, hải đảo thực hiện các thủ tục hành chính một cách nhanh chóng và thuận tiện.
Như vậy mỗi năm đã có gần 10.000 hồ sơ.
Liên quan đến lĩnh vực giao thông được giải quyết theo yêu cầu của người dân.
Với cách làm này, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi đang dẫn đầu toàn tỉnh về cải cách thủ tục hành chính.
Đơn vị này phấn đấu đến năm 2020 sẽ hoàn thành 300.000 hồ sơ liên quan đến thủ tục lĩnh vực giao thông.
Thì bà con đến đây thì sẽ được giải quyết thủ tục trong vòng 5 ngày, cũng giống như là khi bà con đến với sở.
Nhưng mà một cái điều kiện, nhưng mà cái thuận lợi cho bà con là chúng ta chỉ cần có thể đến với điều động chúng ta một lần thôi.
Còn vì một số bà con ở.
Các huyện miền núi xa xôi nên là cái điều kiện tiếp cận thông tin của họ nó cũng còn hạn chế.
Nên chúng tôi sẽ hướng dẫn tận tình cho bà con từ cách viết đơn, điền thông tin tới là hướng dẫn bà con chụp hình.
Nói chung là tạo cho bà con có điều kiện thuận lợi nhất để đổi được cái giấy phép lái xe.
Theo đúng quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Cùng với nhiều người dân trong thôn, hôm nay anh Phạm Văn Tút đã đến nhà văn hóa thôn để làm các thủ tục đổi bằng lái xe máy.
Được sự trợ giúp của đội công tác lưu động của Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi, anh hoàn thành các thủ tục chỉ trong một thời gian ngắn.
Thay vì nhiều lần phải lặn lội hàng trăm cây số xuống tỉnh mới có thể hoàn thành các thủ tục cần thiết.
Thì nay anh Tút nói riêng, bà con xã Ba Ngạc nói chung mất rất ít thời gian cho việc này.
Với sự đổi mới và cải cách này, hơn 600 hồ sơ của bà con miền núi Ba Tơ cũng được hỗ trợ cấp đổi giấy phép lái xe nhanh chóng, hiệu quả.
Đây là mình không hiểu biết nhưng mà mấy anh chị có trách nhiệm rồi hướng dẫn cụ thể.
Tôi thấy đây rất là được.
Là tạo điều kiện thuận lợi cho người dân, là khỏi tốn kém, là đây là về tỉnh rất là tốn kém.
Xăng dầu rồi nói chung ăn uống chi phí thế nó cũng vất vả quá.
Thì đây là cũng một tạo điều kiện cho người dân rất là thuận lợi.
Cải cách hành chính không những giúp các đơn vị cơ quan quản lý nhà nước năng động, sáng tạo.
Mà còn tạo môi trường bình đẳng, thu hút nhiều nguồn lực xã hội, giảm gánh nặng cho nhà nước.
Quyết tâm cải cách thủ tục hành chính, hướng tới người dân, sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp ở từng lĩnh vực.
Là thước đo hiệu quả thực hiện, qua đó góp phần phục vụ đắc lực cho mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của các địa phương.
Như Quảng Ngãi, Thanh Hóa nói riêng, cả nước nói chung.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Cải cách hành chính tuần này của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.